Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có đề xuất chính phủ văn bản về nghỉ Tết Nhâm Dần.
Và Quốc khánh năm 2022. Trước đó, dự thảo của đề xuất này đã nhận được sự đồng thuận.
Của 16 bộ, cơ quan, tổ chức liên quan.
Đối tượng điều chỉnh của đề xuất là cán bộ, công chức, viên chức và người lao động.
Của các cơ quan hành chính sự nghiệp, tổ chức chính trị, tổ chức chính trị xã hội.
Và người lao động thuộc khối doanh nghiệp không phải là công chức viên chức.
Theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, với 5 ngày nghỉ theo quy định của Bộ luật Lao động.
Lịch nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022 được đề xuất gồm một ngày trước Tết và 4 ngày sau Tết.
Lý giải của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, việc bố trí này nhằm đảm bảo việc hài hòa.
Nghỉ trước và sau Tết, công chức và viên chức sẽ có 9 ngày nghỉ trong dịp Tết Nguyên đán.
Gồm 5 ngày nghỉ theo luật lao động và 4 ngày nghỉ cuối tuần của 2 tuần trước và sau.